Tổng công ty Điện lực miền Trung đã tổ chức bàn giao hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Cho trường Trung học cơ sở Quang Trung, thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Hệ thống điện mặt trời mái nhà tại trường trung học cơ sở Quang Trung.
Có tổng công suất lắp đặt trên 10 kWp, trung bình sản xuất được 40 kwh điện năng mỗi ngày.
Quy mô của hệ thống điện mặt trời gồm 24 tấm pin năng lượng lắp trên mái nhà.
Và thiết bị hòa lưới inverter công suất 8 kW.
Việc đưa hệ thống năng lượng mặt trời mái nhà nối lưới điện giúp tiết kiệm chi phí tiền điện hàng tháng cho nhà trường.
Đồng thời góp phần lan tỏa đến cộng đồng về ý nghĩa, tầm quan trọng của việc sử dụng nguồn điện.
Từ năng lượng sạch, năng lượng tái tạo và ý thức sử dụng điện tiết kiệm.